Hành khách được khuyến nghị làm thủ tục trực tuyến, tuân thủ đầy đủ các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Và mua vé trên kênh chính thức để tránh nguy cơ bị các đối tượng lừa đảo.
Mới đây, một số nước châu Âu đã thay đổi cách tiếp cận với COVID-19 sang phương pháp gần giống thích ứng với bệnh cúm.
Nhưng các chuyên gia sức khỏe cộng đồng nói rằng còn quá sớm để làm như vậy.
Liên quan đến vụ việc nhốt cả gia đình 4 người suốt 7 ngày tại thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, Thái Bình.
Chỉ vì trở về từ vùng đỏ của Hải Phòng.
Mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn văn phòng đáp ứng khẩn cấp dịch bệnh.
Kêu gọi các địa phương tạo điều kiện để người dân về quê đón Tết, đừng chống dịch kiểu khóa trái cửa.
Ông Phu nói, chúng ta đã tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao, chuyển sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch bệnh hiệu quả.
Thay vì cấm đoán, chúng ta cần thống nhất việc thực hiện từ trên xuống dưới, tránh mỗi nơi làm một kiểu.
Gây ra cát cứ, cảnh ngang sông cấm chợ như trước đây.
Theo ông Phu, việc cách ly và xét nghiệm Bộ Y tế đã có quy định cụ thể và hợp lý.
Cụ thể không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế, vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ như sốt, ho, khó thở.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Việc yêu cầu toàn bộ người vào địa bàn xét nghiệm vừa không cần thiết, vừa tốn kém bất tiện.
Vừa gây tâm lý chủ quan phòng bệnh khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Vừa qua, Chính phủ, Bộ Y tế đã thổi còi một số địa phương đưa ra quy định không hợp lý về cách ly xét nghiệm.
Đối với người về từ địa phương khác.
Các địa phương nên tạo điều kiện cho người dân, người lao động xa quê đón Tết về quê an toàn.
Tuy nhiên, ông Fu cũng cho rằng chúng ta cần phải làm tốt việc kiểm soát và phản ứng với rủi ro.
Tình hình dịch vẫn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc tăng cao mỗi ngày.
Vì thế dù về quê ăn Tết thì người dân vẫn không nên lơ là các biện pháp phòng bệnh.
Người dân phải tuyệt đối tuân thủ nghiêm 5K mọi chỗ, mọi nơi, an toàn phòng dịch khi tham gia giao thông.
Hạn chế tiếp xúc với đám đông, giảm đi lại không cần thiết, về quê cúng giỗ tổ tiên, gặp gỡ cha mẹ con cái.
Nhưng không tổ chức các hoạt động đông người, không nên tổ chức ăn uống linh đình.
Nên hạn chế thăm non, tụ tập và nhất thiết phải khai báo y tế.
Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp và khó lường.
Bên cạnh chủng virus Delta, chúng ta lại phải tiếp tục đối phó với chủng Omicron lây lan nhanh.
Và có thể có những biến chủng tiếp theo.
Tỷ lệ tiêm vaccine trên toàn thế giới chưa đồng đều, nhiều nước tỷ lệ tiêm chưa cao.
Covid-19 chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nhưng tương lai COVID-19 có thể trở thành bệnh đặc hữu như cúm mùa.
Chẳng hạn khi mà virus gây bệnh nhẹ đi về độc lực và nguy cơ.
Khi mà số người mắc nhiều lên nhưng không quá tải hệ thống y tế.
Tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu cao lên, có thuốc điều trị hiệu quả.
Ông Phu nhấn mạnh, trong lúc này chúng ta có thể sống chung với dịch.
Nhưng phải tiếp tục thực hiện các biện pháp sống chung an toàn.
Liên quan đến vụ nhốt cả nhà tại Thái Bình, anh Nguyễn Xuân B, 38 tuổi.
Trú tại thôn Vĩnh Khê, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bức xúc cho biết, từ chiều ngày 9 cho đến ngày 16 tháng 1.
Bố mẹ đẻ cùng hai đứa con của anh phải chịu cảnh giam lỏng.
Trong nhà ở thôn Cao Bạc Lộ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, Thái Bình.
Chỉ vì trở về từ vùng đỏ của Hải Phòng.
Vào sáng 17 tháng 1, ông Hà Tiến Thăng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Kiến Xương khẩn trương báo cáo nội dung vụ việc.
Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca mắc mới và ca tử vong chưa có dấu hiệu giảm.
Thế nhưng tại Ý vẫn có những trường hợp giả vờ tiêm vaccine để có thẻ xanh y tế.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Châu Âu đang học cách sống chung với Covid-19.
Tuy nhiên, những người ủng hộ phương pháp học cách sống chung COVID-19 cho rằng.
Dù số ca nhiễm mới tăng lên do biến chủng Omicron lây lan nhanh.
Tỷ lệ nhập viện thấp hơn nhiều trong khi phần lớn dân số châu Âu đã tiêm chủng đầy đủ.
Thực trạng trên thể hiện rõ ràng trong chính sách đang phát triển mà chính phủ Anh đã áp dụng kể từ đầu năm 2000.
Một sự khác biệt so với thế trận chiến tranh mà ngành y tế của nước này thường xuyên nói đến vào tháng 12 năm 2021 khi Omicron xuất hiện.
Những thay đổi bao gồm.
Thời gian cách ly ngắn hơn và loại bỏ quy định xét nghiệm cho những du khách đến Anh.
Nguyên nhân chủ yếu là do Omicron đã quá phổ biến nên việc xét nghiệm cũng không có ảnh hưởng, hạn chế đến sự lây lan của nó.
Đã có một số dấu hiệu cụ thể cho thấy Anh có thể đang rẽ vào một góc.
Có 99.652 trường hợp mới được báo cáo vào ngày 14 tháng 1, giảm đáng kể so với 178.250 trường hợp được báo cáo vào cùng ngày tuần trước.
Giáo sư Graham Medley.
Về bệnh truyền nhiễm.
Tại trường y học nhiệt đới London nói với BBC.
Nó không thể là một trường hợp khẩn cấp mãi mãi.
Ông nói thêm rằng đại dịch có thể kết thúc theo từng giai đoạn.
Dưới sự thay đổi đó, thông điệp gửi đến người dân cũng thay đổi nhưng còn nhiều mâu thuẫn.
Trong khi một số chính trị gia tuyên bố làn sóng mới nhất kết thúc và những người khác ủng hộ việc dần dần trở lại trạng thái bình thường.
Nhiều chuyên gia y tế bày tỏ sự thận trọng về tất cả những điều chưa biết và nguy cơ xuất hiện chủng mới.
Một chuyên gia về kiểm soát bệnh tật truyền nhiễm nói rằng, đối với nhiều chuyên gia y tế công cộng và nhà khoa học ở Anh.
Giờ đây cuộc tranh luận đã chuyển từ việc phong tỏa sang các biện pháp giảm thiểu cảm giác đã từng trải qua.
Hầu hết hiện nay đang khuyến khích các biện pháp như đeo khẩu trang bắt buộc ở các môi trường công cộng.
Tại Anh, một trong những mối lo ngại lớn nhất là áp lực mà virus gây ra đối với dịch vụ y tế quốc gia NHS.
Matthew Taylor, người đứng đầu NHS Confederation.
Một tổ chức thành viên dành cho những người đứng đầu bệnh viện, cho biết.
Trừ khi mọi thứ thay đổi bất ngờ, chúng ta đang ở gần mức đỉnh.
Tại Tây Ban Nha, một hệ thống giám sát mới đã được thực thi sau khi số ca nhiễm tăng cao.
Tuy nhiên, Madrid vẫn thúc đẩy chính sách xem Omicron giống như là bệnh đặc hữu.
Bất chấp việc một số bác sĩ và hiệp hội chuyên môn cũng như là cơ quan dược phẩm châu Âu chỉ trích vì cho rằng COVID-19 vẫn đang là một đại dịch.
Tại Pháp, số ca nhiễm vẫn đang có xu hướng tăng lên với gần 300.000 ca mới.
Được báo cáo từng ngày trong tuần này, gần như gấp 6 lần so với một tháng trước.
Tuy nhiên, Tổng thống Emmanuel Macron đã chọn cách giảm tối thiểu các quy định hạn chế và tập trung vào việc thúc đẩy người dân phòng ngừa.
Bộ trưởng Bộ Y tế Olivier Véran, người mắc COVID-19 hôm 13 tháng 1 cho biết.
Các giới chức nước này đang theo dõi chặt chẽ dữ liệu từ Anh để xác định Pháp đã gần đạt đến đỉnh hay chưa.
Đức đang đi sau vài tuần so với một số nước láng giềng châu Âu trong làn sóng Omicron lần này.
Nước này ghi nhận 80.430 ca mới vào hôm 11 tháng 1, phá vỡ kỷ lục hồi tháng 11 năm 2021.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế đã không khuyến khích chính phủ áp dụng các hạn chế mới nhất.
Bất chấp cảnh báo số ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng lên.
Liên quan đến biến thể Omicron đang được nhiều người quan tâm.
Mới đây, một quan chức Bộ Y tế Thái Lan cho biết, nước này đã có ca tử vong đầu tiên do biến thể Omicron.
Loại biến thể đang dần chiếm ưu thế tại quốc gia này.
Các nhà điều tra đã sử dụng camera ẩn để bí mật ghi hình động tác giả của nữ y tá 58 tuổi.
Công tác tại trung tâm tiêm chủng ở thủ phủ Sicily, theo báo The Guardian vào hôm 16 tháng 1.
Video được công bố trên tài khoản Twitter của cảnh sát quốc gia Ý cho thấy.
Nhân viên y tế trong clip bơm liều vaccine vào ống tiêm, tuy nhiên thay vì tiêm vào tay người phụ nữ.
Y tá trút hết ống tiêm vào khăn giấy trước khi làm động tác giả tiêm cho người này. Cảnh sát Ý cho biết nữ y tá cũng xoay sở làm giả liều tiêm nhắc của bản thân. Đối tượng đã bị bắt vì tội giả mạo và tham ô. Đây không phải là lần đầu tiên một y tá bị bắt tại Ý vì làm giả mũi tiêm vaccine. Hàng chục nhân viên y tế, trong đó có ít nhất 3 bác sĩ bị truy tố.
Nhà virus học Fabrizio Febbriasco tại Đại học Milan cùng với các nhà khoa học Italia cũng cho rằng.
Còn quá sớm để tuyên bố Covid-19 là bệnh đặc hữu.
Ngay cả khi đã kết thúc, bắt đầu suy nghĩ về điều bình thường mới và cùng tồn tại với virus.
Quý vị và các bạn thân mến, như vậy mặc dù được dự đoán là gây ra các triệu chứng nhẹ.
Nhưng đã có các trường hợp tử vong bởi Omicron trên thế giới.
Bởi vậy, chúng ta không thể chủ quan trước biến thể siêu lây nhiễm này.
những thông tin của các bạn đã được đặt vào bản đồ của bộ y tế
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín trên cả nước
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Ca tử vong đầu tiên vì biến thể Omicron là một bệnh nhân nữ 86 tuổi.
Sống tại tỉnh Songkhla ở miền Nam Thái Lan.
Người phụ nữ này cũng mắc bệnh Alzheimer và phải nằm liệt giường.
Bệnh nhân tử vong đã tiêm hai mũi vaccine Pfizer và lây bệnh từ cháu trai.
Sau khi anh ta trở về từ Phuket.
Biến thể Omicron xuất hiện tại Thái Lan từ hồi tháng 12 năm 2021.
Dẫn tới việc quốc gia Đông Nam Á này buộc phải tạm dừng việc cho phép du khách quốc tế.
Nhập cảnh mà không cần phải cách ly.
Phát ngôn viên Bộ Y tế Thái Lan, tiến sĩ Rungren cho biết.
Trường hợp tử vong do biến thể Omicron đã được dự báo từ trước.
Đồng thời, Thái Lan đến nay đã ghi nhận hơn 10.000 ca nhiễm Omicron.
Và quốc gia này sẽ không áp dụng thêm biện pháp nào để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Khoảng 66% dân số Thái Lan đã được tiêm đủ hai liều vaccine ngừa COVID-19.
Và chỉ có gần 15% đã tiêm mũi thứ ba tăng cường.
Ngân hàng Trung ương Thái Lan cho biết, nền kinh tế lớn thứ hai Đông Nam Á.
Sẽ thiệt hại khoảng 0,3% GDP vì biến thể Omicron.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp tại Thái Lan.
Một số quốc gia đã buộc phải tiến hành cách ly du khách xuất phát từ nước này.
Mới đây nhất, du khách từ Thái Lan tới Nhật Bản sẽ phải cách ly bắt buộc 13 ngày.
Và thêm 10 ngày theo dõi tại nhà.
Trong ngày 16 tháng 1.
Thái Lan đã ghi nhận 8.077 ca mắc mới COVID-19 và 9 người tử vong.
Hiện tổng số người nhiễm bệnh ở Thái Lan kể từ đầu mùa dịch đến nay là hơn 2,32 triệu ca.
Trong đó có hơn 21.900 bệnh nhân tử vong.
Thưa quý vị, vậy là sau những lùm xùm trong hơn một năm qua,
Thì cơ quan công an đã có thông tin chính thức về vụ kiện này.
Bà Phương Hằng có phản ứng gì sau thông báo này hay không?
Liệu vụ việc đã thực sự khép lại hay chưa?
Hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những tin tức mới nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.